kiểm soát dựng chuyển rồi cũng như giám sát chặt chẽ tình hình dịch bệnh trên địa bàn
Thời là tổ chức tiêm phòng mà bao vây ổ dịch, kiểm soát vận chuyển rồi cũng như giám sát chặt chẽ tình hình dịch bệnh trên địa bàn. Theo trạm chăn nuôi và thú y quận Ô Môn, đến ngày 22 tháng 3, trên địa bàn quận đã tổ chức.
Tiêm phòng cho gần 5.000 con gia cầm và công tác tiêm phòng vẫn đang được tiếp tục.
Ngành chức năng thành phố Cần Thơ cũng chỉ đạo giám sát chặt chẽ tình hình dịch bệnh.
Kiểm soát việc vận chuyển, mua bán, giết mổ gia cầm theo quy định, thông báo tình hình dịch bệnh.
Đến tất cả các trạm thú y thuộc thành phố Cần Thơ và yêu cầu các trạm tăng cường rà soát.
Và tiêm phòng bổ sung cho đàn gia cầm chưa tiêm phòng.
Mặc dù nồng độ mặn vẫn còn ở mức thấp nhưng với mục tiêu chung là không để bị động và bất ngờ.
Trước mọi diễn biến của xâm nhập mặn nên các địa phương trong tỉnh Hậu Giang đã và đang tích cực.
Triển khai đồng bộ nhiều giải pháp cần thiết nhằm chủ động ứng phó kịp thời.
Những ngày qua, mực nước trong các tuyến kênh nội đồng trên địa bàn huyện.
long giang đã bị đổ ra và đã bị đổ ra

Mà cần quyết liệt triển khai thực hiện các giải pháp ngăn mặn.
Hợp lý. Bên cạnh đó, các địa phương phải tổ chức rà soát các hộ thuộc đối tượng nghèo, cận nghèo.
Đối tượng có khả năng bị thiếu nước sinh hoạt.
Tuyệt đối không để xảy ra tình trạng người dân thiếu nước ngọt phục vụ nhu cầu hàng ngày.
Trước những khó khăn của diêm dân và tồn đọng lượng muối lớn nhiều năm liền.
Tỉnh Quảng Ngãi xây dựng quy định chính sách hỗ trợ sản xuất.
kinh doanh muối sạch tại vùng muối sa huỳnh giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Với tổng kinh phí thực hiện hơn 17 tỷ đồng.
Các chính sách này được kỳ vọng là sẽ là một cú hích nâng cao thu nhập cho diêm dân.
Đảm bảo phát triển sản xuất muối Sa Huỳnh theo hướng bền vững, ổn định.
Cụ thể, tỉnh Quảng Ngãi sẽ hỗ trợ 100% kinh phí cấp đổi.
Cấp mới giấy chứng nhận quyền sử dụng đất khi dồn điền đổi thửa diện tích sản xuất muối.
Hỗ trợ một lần với số tiền 10 triệu đồng một hectare cho hợp tác xã.
Để chỉnh trang đồng muối, thuận lợi cho tổ chức sản xuất, thu hoạch và vận chuyển sản phẩm.
Chính sách còn quy định mức hỗ trợ 80% kinh phí cho diêm dân áp dụng phương pháp sản xuất muối sạch.
Trên nền vật liệu mới, hỗ trợ cho diêm dân theo giá sàn thu mua.
Gồm giá thành sản xuất cộng với 30% lãi trên giá thành sản xuất.
Hiện nay đa phần diêm dân đồng muối Sa Huỳnh sản xuất phương pháp truyền thống.
Chất lượng muối không cao.
Trong khi đó, thị trường tiêu thụ không ổn định nên lượng muối tồn từ 2.500 tấn đến 3.000 tấn.
Cộng với giá muối xuống thấp khiến đời sống diêm dân đã khổ lại càng khổ hơn.
Vì thế, các chính sách của tỉnh Quảng Ngãi sẽ là cú hích để xây dựng sản phẩm muối Sa Huỳnh.
Phát triển ổn định, hiệu quả, nâng cao thu nhập, cải thiện đời sống cho diêm dân.
Hướng tới kỷ niệm 40 năm ngày thành lập Lữ đoàn 147 Hải quân đánh bộ.
Ban Chi ủy báo bóng đá và Đảng ủy Lữ đoàn 147 Hải quân.
Đã tổ chức ký kết công tác phối hợp tuyên truyền về biển đảo.
Trong những năm gần đây, giữa hai đơn vị đã có rất nhiều hoạt động sôi nổi.
Trở thành cầu nối thiết thực, góp phần gắn kết tinh thần trách nhiệm và tình yêu.
Của mọi tầng lớp nhân dân ở đất liền với biển đảo.
Trong 3 năm trở lại đây, đã có hàng trăm lượt tin, bài, ảnh, phóng sự phản ánh.
Về tình hình đời sống, sản xuất, ý chí kiên cường anh dũng của các cán bộ chiến sĩ.
Nhân dân vùng biển đảo Việt Nam nói chung và Lữ đoàn 147 Hải quân đánh bộ nói riêng.
Được đăng trên báo Bóng Đá.
Hàng năm, bên cạnh công tác định hướng tuyên truyền thông tin báo chí về biển.
Ban Chi ủy báo Bóng đá thường xuyên tổ chức các đoàn công tác đi giao lưu văn hóa văn nghệ.
Làm việc tại Bộ Tư lệnh Vùng 1 Hải quân, Lữ đoàn 147 Hải quân.
Nhằm tạo mối quan hệ chặt chẽ, gắn bó sâu sắc trong công tác phối hợp tuyên truyền biển đảo.
Trên cả nước hiện nay, nhiều đơn vị đã ký kết chương trình phối hợp tuyên truyền về biển đảo.
Với Đảng ủy Lữ đoàn 147 Hải quân đánh bộ và có nhiều hoạt động thiết thực cụ thể hướng về biển đảo.
Tất cả luôn dành tình cảm, sự quan tâm đặc biệt đối với cán bộ chiến sĩ hải quân đang làm nhiệm vụ ngoài biển đảo. Thông qua những cái buổi kết nghĩa, những buổi giao lưu như thế này thì góp một cái phần rất là quan trọng.
Tất cả các thành viên của báo bóng đá hiểu rõ hơn về trách nhiệm của mình đối với lại việc giữ gìn cái chủ quyền biển đảo và thềm lục địa của Tổ quốc trong giai đoạn hiện nay. Qua buổi kết nghĩa này là qua cái việc quan tâm của cả nước, nhưng để cả nước biết được thì rất mong các báo thường xuyên tuyên truyền để cho nhân dân cả nước thấy rõ tầm vinh dự, trách nhiệm mà những cái nỗi khó khăn của lực lượng hải quân Việt Nam, và qua đó để chúng tôi càng thêm tin tưởng, yêu biển đảo hơn để bảo vệ chủ quyền biển đảo, bảo vệ nhân dân. Thời gian tới, Ban Chi ủy báo bóng đá sẽ tiếp tục gắn kết.
Phối hợp chặt chẽ với Đảng ủy Lữ đoàn 147 Hải quân đánh bộ.
Thực hiện tốt những nội dung đã ký kết.
Tích cực đổi mới nội dung, phương thức tuyên truyền về biển đảo.
Nâng cao nhận thức, tình cảm, trách nhiệm của nhân dân cả nước đối với các cán bộ chiến sĩ.
Và nhân dân đang làm nhiệm vụ phát triển kinh tế và bảo vệ chủ quyền biển đảo của Tổ quốc.
Góp phần cùng cả nước thực hiện thắng lợi nghị quyết Trung ương 4 khóa 10 về chiến lược biển Việt Nam đến năm 2020.
Thưa quý vị, đêm nhạc All Female Guitar Night đã diễn ra vào tối ngày hôm qua 22 tháng 3 tại Hà Nội.
Với sự tham gia biểu diễn của ba nữ nghệ sĩ đến từ các nước Mỹ, Nhật Bản và Hàn Quốc.
Chương trình được đánh giá là đa dạng về cảm xúc và hội tụ nhiều màu sắc của guitar fingerstyle.
Fingerstyle, thể loại guitar độc đáo mới mẻ, phát triển mạnh tại Việt Nam trong những năm gần đây.
Chỉ với một cây guitar, người chơi có thể mang đến âm thanh của cả một ban nhạc.
fingerstyle tạo ra cái nhìn hoàn toàn mới về cây guitar
ving fingerstyle thể loại guitar độc đáo mới mẻ phát triển mạnh tại việt nam trong những năm gần đây

Thu hút sự quan tâm của cộng đồng đối với nền guitar của nước ta hiện nay.
All Female Guitar Night với sự tham gia biểu diễn của những nữ nghệ sĩ quốc tế nổi tiếng đến từ các nước.
Qua đó nhằm thúc đẩy sự phát triển của dòng guitar fingerstyle tại Việt Nam.
Mong muốn sẽ thu hút được thêm nhiều khán giả Việt Nam đến với dòng guitar mới mẻ này.
Đồng thời góp phần đưa những tài năng guitar nữ đến với sân khấu quốc tế.
Khuyến khích phái nữ đến với guitar cũng như thể loại finger.

Người dân chơi nhạc cụ, đặc biệt là các bạn trẻ.
Đêm nhạc All Female Guitar Night tại Hà Nội là một trong 18 đêm nhạc.
Với tour diễn bắt đầu từ ngày 18 tháng 3 tại Malaysia.
Tiếp đến là Singapore, Việt Nam, Trung Quốc, Hàn Quốc và kết thúc vào ngày 16 tháng 4 tại Nhật Bản.
Xin chuyển sang những thông tin quốc tế.
Gần 3 năm sau thảm họa chìm phà Sewol.
Đã làm hơn 300 người thiệt mạng hoặc mất tích.
Rạng sáng nay, lực lượng chức năng Hàn Quốc đã trục vớt được một phần chiếc phà xấu số này.
Hãng thông tấn Yonhap dẫn lời một quan chức Bộ Đại dương và nghề cá Hàn Quốc cho biết.
Một phần của phà Sewol được cho là bộ phận thăng bằng đã nổi lên trên mặt nước.
Nếu toàn bộ chiếc phà được nổi lên.
Hai xà lan sẽ đưa phần thân phà lên một chiếc tàu khác để chuyển đến cảng Mokpo.
Theo quan chức trên, sẽ mất khoảng 8 ngày để trục vớt phà Sewol và đưa đến cảng Mokpo.
Ngoài ra thêm khoảng 4 ngày nữa để đưa chiếc phà tới một xưởng tàu trên cạn.
Việc trục vớt ban đầu được lên kế hoạch tiến hành vào cuối năm 2016.
Song đã phải hoãn lại nhiều lần vì điều kiện thời tiết không cho phép.
Theo thông tin từ Bộ Bảo vệ Môi trường Trung Quốc vừa cho biết.
Đã xác định hai thành phố An Dương và Trịnh Châu thuộc tỉnh Hà Nam, Trung Quốc.
Chính là nguồn gây ô nhiễm khói bụi từ ngày 21 tháng 3 đến nay.
Khói bụi phát thải từ hai thành phố An Dương và Trịnh Châu thuộc tỉnh Hà Nam.
Trung Quốc vào ngày 21 tháng 3 và lên tới mức ô nhiễm nặng vào đêm cùng ngày.
Sau đó nguồn ô nhiễm di chuyển theo gió về phía bắc, dọc dãy núi Thái Hành.
Đến thành phố Bắc Kinh, Thiên Tân, Hà Bắc và một số thành phố lân cận.
Trong tuyên bố mới nhất, Bộ Bảo vệ Môi trường Trung Quốc khẳng định.
Thành phố An Dương hiện tồn tại rất nhiều vấn đề nghiêm trọng.
Trong công tác kiểm soát ô nhiễm không khí.
Theo đó, chính quyền thành phố đã không triển khai một cách nghiêm túc.
Các biện pháp ứng phó khẩn cấp.
Bộ Bảo vệ Môi trường Trung Quốc dự báo tình trạng ô nhiễm khói bụi.
Tại Bắc Kinh, Thiên Tân, Hà Bắc và các thành phố lân cận sẽ giảm nhẹ kể từ đêm nay.
Tòa án sở hữu trí tuệ Bắc Kinh vừa đưa ra phán quyết buộc tội.
Sony Mobile Communication, chi nhánh phụ trách mảng điện thoại di động.
Của tập đoàn công nghệ Sony tại Trung Quốc đã vi phạm bằng sáng chế.
Của công ty Si Thiang Chia Thung.
Tòa án cũng yêu cầu Sony phải bồi thường cho công ty này.
Con số 9,1 triệu nhân dân tệ, tương đương khoảng 1,3 triệu đô la Mỹ.
Sitian Chia Thung, một công ty công nghệ mạng không dây có trụ sở.
Tại thành phố Tây An thuộc tỉnh Thiểm Tây năm 2015 đã quyết định khởi kiện.
Sony Mobile Communications, chi nhánh phụ trách mảng điện thoại di động.
Của tập đoàn công nghệ Sony tại Trung Quốc khi cáo buộc vi phạm bằng sáng chế.
Của công ty này đối với công nghệ xác thực mạng WLAN và cơ sở hạ tầng bảo mật.
Theo phán quyết của Tòa án Sở hữu trí tuệ Bắc Kinh, chi nhánh Sony Trung Quốc.
Buộc phải bồi thường những thiệt hại kinh tế cho công ty trên.
đồng thời phải ngừng bảo vệ công ty này
Ngừng ngay hoạt động sản xuất và bán các loại điện thoại di động.
Được tích hợp công nghệ WAPI. Hiện có 35 mẫu điện thoại thông minh của Sony.
Trong đó có các dòng điện thoại đình đám một thời như Xperia Z1 và Xperia Z2.
Đang sử dụng công nghệ này.
Những hình ảnh vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình thời sự của truyền hình nhân dân.
cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi xin kính chào và hẹn gặp lại